Với nhiệm vụ trực sẵn sàng chiến đấu bảo vệ chủ quyền biển đảo, tuần tra kiểm soát thực thi pháp luật và tìm kiếm cứu hộ cứu nạn trên biển.
Vì vậy, trang bị phương tiện luôn hoạt động tốt, sẵn sàng cơ động ra khơi là yếu tố tiên quyết để cán bộ chiến sĩ vùng cảnh sát biển 4 hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Thời gian qua, trạm sửa chữa tổng hợp được trang bị thiết bị sửa chữa tàu xuồng công nghệ mới đã góp phần quan trọng để đơn vị luôn chủ động, sẵn sàng cho mọi tình huống nghiệp vụ trên biển.
Tháng 3 năm 2018, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 đã đưa trạm sửa chữa tổng hợp và khai thác với diện tích hơn 1 hectare.
Với các khu nhà trung tâm huấn luyện, phòng huấn luyện đa năng, hệ thống nhà xưởng, hệ thống cầu cảng được trang bị rất nhiều máy móc, thiết bị hiện đại, có hàm lượng công nghệ cao.
Để làm chủ và khai thác được những thiết bị và nâng cao hiệu quả công tác bảo đảm kỹ thuật.
Ngành kỹ thuật đã nâng cao khả năng tự học tập, nghiên cứu, đặc biệt là học tập ngoại ngữ.
Tra cứu tài liệu, trang thiết bị của nước ngoài cung cấp, phát huy và làm chủ được tính năng, kỹ, chiến thuật của các trang thiết bị máy móc công nghệ mới.
Từ khi được nhận bàn giao các trang thiết bị mới thì ngoài những cái việc được tập huấn, được học tập.
Thì cán bộ nhân viên trong trạm sửa chữa cũng đã tích cực nỗ lực tìm tòi các cái tài liệu, nghiên cứu các cái tài liệu để có thể vận hành sửa chữa.
Và nâng cao được cái chất lượng.
Hiệu quả và cái sản phẩm tốt hơn. Hơn một năm qua, đơn vị đã sửa chữa nhỏ cho 263 hạng mục các loại, làm sạch thân vỏ 12 tàu, 5 xuồng.
Bảo hành hai xuồng MS 50S, bảo đảm chất lượng an toàn, kịp thời khắc phục những hỏng hóc thông thường tại cảng.
Cũng như khi tàu hoạt động trên biển với gần 40 lượt tàu xuồng các loại.
Chất lượng thì được đánh giá là sau khi các cái đơn.
Vị có cái sản phẩm.
sau khi chúng tôi quản bảo
Quản bảo dưỡng xuống thì đã được đánh giá rất cao.
Tốc độ tàu được nâng lên rồi là các trang thiết bị khai thác có độ tin cậy tốt hơn.
Thì đây cũng là cái hiệu quả trong cái công tác khai thác sử dụng trang thiết bị mới.
Việc đưa vào vận hành các trang thiết bị công nghệ mới tại trạm sửa chữa đã giúp cho đội ngũ ngành kỹ thuật phát huy tay nghề.
Sửa chữa, bảo đảm vật tư, trang bị kỹ thuật tàu, xuồng tại các đơn vị trong vùng cảnh sát biển 4 ngày một tốt hơn.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ tuần tra, kiểm tra, kiểm soát, bảo vệ chủ quyền, thực thi pháp luật.
Đấu tranh chống tội phạm, vi phạm, tìm kiếm cứu hộ cứu nạn, bảo vệ an ninh, an toàn trên các vùng biển, đảo và thềm lục địa của Tổ quốc.